Sau khi Ủy ban châu Âu đã áp dụng biện pháp cảnh báo thẻ vàng vào tháng 10 năm 2015.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, thành phố Đà Nẵng đã nỗ lực cải thiện tình hình khai thác bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định IUU.
Tại cảng cá và âu thuyền Thọ Quang, qua gần 2 năm triển khai, nhờ công tác phối hợp tuyên truyền thường xuyên.
Ý thức của ngư dân tại địa phương và khu vực đã có nhiều chuyển biến.
Ông Lê Văn Tá, chủ thuyền đến từ tỉnh Bình Định đang hoàn tất những thủ tục khi thuyền về bến.
Kể từ khi Ủy ban châu Âu cảnh cáo thẻ vàng việc khai báo hành trình.
Nhật ký khai thác đã được ông và các chủ tàu thuyền thực hiện nghiêm túc. Ý thức của chúng tôi là phải chấp hành nghiêm chỉnh hơn rất là nhiều chứ không phải nhiều.
Hồi xưa là nói chung là cũng đi cũng vừa dựa biên rồi có thể là qua chút cũng được, nhưng mà từ ngày bây giờ là chúng ta không cần nữa, phải vừa tới là coi như chúng tôi đã dắt con cá nó chạy về lại nước của mình chứ không cần gì phải đi qua bên kia nữa. Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng.
Đã thành lập bộ phận thực hiện thanh tra kiểm soát nghề cá.
Bộ phận có trách nhiệm kiểm soát đối với tàu xuất nhập bến.
Lưu dữ liệu làm cơ sở thực hiện việc xác nhận, chứng nhận nguồn gốc thủy sản khai thác theo quy định.
Đoạn nào thực hiện họ cũng gọi là môi trường ẩm ướt, làm biển cực khổ về thì họ không chấp hành.
Nhưng mà qua quá trình tuyên truyền và qua quá trình là thực hiện kiểm tra giám sát.
Yêu cầu đôn đốc nhắc nhở thì cái họ dần họ quen, dần dần họ chuyển đổi.
Mỗi ngày cảng cá Âu thuyền Thọ Quang là nơi tập trung neo đậu cũng như buôn bán thủy hải sản.
Cho khoảng 500 tàu thuyền của các tỉnh miền Trung.
Làm tốt công tác tuyên truyền, kiểm tra theo hướng dẫn của Ủy ban châu Âu.
Cũng chính là bảo đảm tuân thủ các nghĩa vụ quốc tế gắn với quản lý nghề cá.
Kiểm soát cường lực khai thác hải sản, bảo đảm bền vững nguồn lợi thủy sản tại vùng biển của khu vực.